Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa đề nghị các cơ quan, đơn vị theo chức năng, nhiệm vụ của mình.
Phối hợp chặt chẽ và thống nhất, quán triệt sâu sắc tầm quan trọng và ý nghĩa của công tác tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân, đặc biệt là ngư dân.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra 42 vụ vi phạm vùng biển nước ngoài liên quan đến 70 tàu và 455 thuyền viên.
Đến nay đã có 15 tàu với 45 thuyền viên được chủ tàu liên hệ chuộc về nước với số tiền 1,96 tỷ đồng và 5.000 đô la Mỹ.
Tính chung trong 3 năm qua, Bộ đội Biên phòng, các lực lượng chức năng đã phát hiện ít nhất 96 trường hợp vi phạm vùng biển.
Và xuất nhập cảnh trái phép. Tuy nhiên, trong công tác quản lý đăng kiểm, đăng soát phương tiện nghề cá còn lỏng lẻo.
Chế tài xử lý còn nhẹ nên không ít chủ tàu và ngư dân đã cố tình vi phạm quy định pháp luật về hoạt động đánh bắt thủy sản.
Nhằm quản lý chặt chẽ công tác đăng kiểm và kiểm soát biên phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau triển khai thực hiện chỉ đạo của Bộ Quốc phòng.
Về đề án tăng cường tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới, hải đảo.
Bảo đảm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trên địa bàn tỉnh được thực hiện đồng bộ, sát với tình hình thực tế ở địa phương.